Việc số ca nhiễm virus Zika được ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh tăng lên cùng với việc tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận trường hợp trẻ đầu tiên mắc chứng đầu nhỏ do virus Zika gây nên.
Điều này đang khiến nhiều phụ nữ lo lắng về khả năng dễ bị nhiễm bệnh, đặc biệt là đối với những công nhân thì càng cần phải chú ý phòng tránh khi môi trường sống của họ tương đối ẩm thấp, dễ phát sinh muỗi.
Những dãy nhà trọ sát nhau, ẩm thấp, vệ sinh môi trường không đảm bảo. Đây là hình ảnh được ghi lại tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long, Hà Nội, nơi có hàng trăm nữ công nhân đang sinh sống.
Đây cũng là điều kiện để muỗi sinh sản nhanh chóng. Trước tình hình dịch bệnh do virus Zika gây ra đang tăng tại các tỉnh phía Nam, nhiều nữ công nhân không khỏi lo lắng khi điều kiện sống không được đảm bảo, trong khi hầu hết trong số họ đều đang ở độ tuổi mang thai.